Tỉnh Phú Yên vừa tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật quốc gia Lẫm Phú Lâm.
Ở phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Ngoài ra trong đợt này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã quyết định xếp hạng di tích quốc gia.
Đối với 4 di tích kiến trúc nghệ thuật tại thành phố Hà Nội và 2 di tích lịch sử tại tỉnh Nghệ An.
Khu đình Lẫm Làng phường Phú Lâm gồm 4 công trình văn hóa đặc sắc, nổi bật là kiến trúc lẫm thờ độc đáo.
Lẫm là ngôi nhà cổ làm bằng gỗ, mái lợp ngói vảy đã trường tồn hơn 100 năm, là nơi cư dân thờ cúng tiền hiền.
Những người có công khai hoang lập ấp được dân làng ghi nhớ ơn đức, thờ cúng.
Trong khuôn viên còn có đình thờ các danh thần được xây cất từ thời Pháp thuộc.
Miếu thờ Thành Hoàng Dục Bảo Trung Hưng Chi Thần và miếu thờ bà Thiên Y Anna.
Hàng năm cứ đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, tại đây diễn ra các nghi lễ cúng thần, hoạt động văn hóa văn nghệ.
Trò chơi dân gian thu hút hàng trăm người dân ở các phường.
Phú Lâm, Phú Thạnh, Phú Đông, thành phố Tuy Hòa tham gia.
Hôm nay ở tại cái buổi lễ đón bằng di tích là đã ra mắt cái ban quản lý là đại diện cho cộng đồng dân cư ở địa phương.
Tức là di tích đã được sự chăm sóc, bảo quản của cộng đồng dân cư ở địa phương.
Và đây là một cái điều quan trọng nhất, là điều kiện quan trọng để cho di tích tồn tại lâu dài.
Ngoài di tích kiến trúc.
Nghệ thuật quốc gia Lẫm Phú Lâm ở tỉnh Phú Yên.
Bốn công trình kiến trúc nghệ thuật khác ở thành phố Hà Nội cũng vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích quốc gia.
Là di tích đình Tràng, xã Liên Bạt và đình Đoán Xá, xã Đồng Tiến, huyện Ứng Hòa.
Phủ thờ Nguyễn Ngọc Trì, xã Hát Môn, huyện Phúc Thọ, chùa Thấp, xã Hạ Bằng, huyện Thạch Thất.
Đồng thời xếp hạng hai di tích quốc gia đối với đền Mai Bảng, phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò và đền Diên Cờ, xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.